Kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi một số tin tức đáng chú ý trong bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng hàng ngày của truyền hình Công an Nhân dân.
Thông tin từ Bộ Y tế cho biết là tính từ 18 h ngày 9 tháng 6 đến 6 h ngày 10 tháng 6.
Nước ta ghi nhận thêm 70 ca mắc COVID-19 mới.
Từ bệnh nhân số 9566 đến bệnh nhân số chín nghìn.
Gồm 4 ca tại tỉnh Long An được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Có 66 ca ghi nhận trong nước, bao gồm tại Bắc Giang là 16 ca, Bắc Ninh 23 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 26 ca và Hà Tĩnh 1 ca. Trong.
Đó 50 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Đến 6 giờ ngày 10 tháng 6, Việt Nam có tổng cộng 8.020 ca COVID-19 ghi nhận trong nước và 1.615 ca nhập cảnh.
Số ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 6.450 ca.
Số ca tử vong do liên quan đến COVID-19 ở nước ta là 55 ca, số ca được điều trị khỏi.
Là 3.636 ca.
Ngày hôm qua đã có thêm 29.967 người được tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Tại 16 tỉnh thành phố và các đơn vị trung ương tại thành phố Hà Nội.
Một chủ tài khoản Facebook trú tại thị trấn Đức Thọ vừa bị phạt 5 triệu đồng.
Vì đăng tải thông tin sai sự thật liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 tại tỉnh Hà Tĩnh.
Vào ngày 6 tháng 6, trên trang Facebook cá nhân, chủ tài khoản này đã đăng nội dung không đúng sự thật liên quan.
Đến ngày 7 tháng 6, chủ tài khoản này mới gỡ bỏ bài viết sau khi phát hiện thông tin mình đăng là chưa đúng.
Khi được triệu tập tới cơ quan công an làm việc, Facebooker này khai nhận do hoang mang về dịch bệnh COVID-19 căng thẳng.
Nên đã đăng dòng trạng thái không đúng và sau đó đã gỡ bài viết.
Cơ quan chức năng tỉnh Hà Tĩnh đã ra quyết định xử phạt 5 triệu đồng đối với chủ Facebook này.
Công an tỉnh Hà Nam vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam.
Đối với đối tượng Hoàng Văn Hà, sinh năm 1992, trú tại thôn 6, thị trấn Hoàn Lão, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 29 tháng 5, tại quốc lộ 1A thuộc địa phận tổ dân phố Hồng Phú, phường Thanh Châu, thành phố Phủ Lý.
Lực lượng công an bắt quả tang đối tượng Hà đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, thu giữ 5 túi ketamin có tổng trọng lượng 319,350 gram.
Hai điện thoại di động, 1 triệu đồng và một số tăng vật có liên quan.
Công an phường Thắng Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với 4 đối tượng có hành vi uống rượu say, gây rối, tấn công một tài xế taxi và chống đối lực lượng công an đang thực thi nhiệm vụ.
Các đối tượng gồm Mai Cử, 42 tuổi, Mai Thi, 50 tuổi, Mai Bá Hiếu, 22 tuổi và Nguyễn Duy Hường, 21 tuổi, đều trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cả bốn người này đều đến thành phố Buôn Ma Thuột để làm thuê.
Trước đó vào khoảng 20 h 30 phút ngày 16 tháng 4, sau khi ăn nhậu xong, nhóm này gọi taxi đi chơi.
Khi lên taxi thì các đối tượng liên tục gây gổ với tài xế, đòi giành vô lăng để lái xe.
Không được đồng ý thì bốn đối tượng lao vào tấn công tài xế.
Nhận tin báo, công an phường Thắng Lợi đã có mặt yêu cầu về trụ sở làm việc.
Nhưng bốn đối tượng không chấp hành mà liên tục chửi bới lăng mạ chống đối lực lượng công an.
Với các hành vi trên, Công an phường Thắng Lợi thành phố Buôn Ma Thuột đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Mỗi trường hợp 750.000 đồng về hành vi uống rượu bia say gây mất trật tự công cộng.
Phần cuối sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về hai tội danh.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Đối tượng Hoang Sao Linh sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại phòng 1504 Tháp E, trung cư Mulberry Land, phường Mộ Lao, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Đối tượng Trần Thị Thắm sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn Nghĩa Trạch, xã Ngọc.
Liên, huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Và đối tượng Vi Thị Chiến, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại thôn Cánh Phượng, xã Hương Sơn, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.